Thông tin mới nhất liên quan đến vụ bảo kê tại chợ đầu mối hoa quả Long Biên, thành phố Hà Nội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Kim Hưng.
Hay còn gọi là Hưng Kính để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Hà Nội nhận được đơn của một số tiểu thương tố cáo Hưng Kính.
Lợi dụng vị trí là tổ trưởng tổ bốc xếp để o ép bắt các tiểu thương phải nộp tiền bảo kê.
Cơ quan điều tra đã khám xét khẩn cấp phòng làm việc của Phó Ban Quản lý chợ Long Biên.
Thu giữ được 23 thùng đựng nhiều tài liệu hóa đơn liên quan đến hoạt động bảo kê tại chợ này.
Trước mắt cơ quan điều tra chứng minh được nhóm của Hưng Kính đã chiếm đoạt 17 triệu đồng.
Căn cứ lời khai, tài liệu thu giữ được.
Chiều tối nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn thi hành bắt khám xét đối với Hưng Kính.
Hưng được xác định là đối tượng cầm đầu nhóm bảo kê chợ Long Biên.
Trước khi bị khởi tố, Hưng đã vào bệnh viện với lý do chờ ghép tạng.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Hữu Tiến hay còn gọi là Tiến Hói.
Thành viên tổ bốc xếp chợ Long Biên.
Cơ quan điều tra xác định Tiến có hành vi đồng phạm với Hưng Kính và thành viên tổ bốc xếp, bảo kê cưỡng đoạt tài sản của các tiểu thương.